Mua con dao với ý định đi cướp.
Nạn nhân thứ nhất là bà Nguyễn Thị Huế đã bị Đức đâm liên tiếp.
Nạn nhân tháo chạy nhưng bị đâm với tỷ lệ thương tật 81.
Chưa cướp được tiền, đối tượng tiếp tục chuyển sang khống chế người phụ nữ khác rồi cướp được 150.000 đồng.
Trên đường tháo chạy, do ngã và bị thương, Đức đến cửa hàng thuốc tây do chị Bùi Thị Nhàn, 26 tuổi, làm chủ để băng bó.
Tại đây Đức cự cãi với chủ cửa hàng thuốc rồi dùng dao đâm liên tiếp khiến chị Nhàn tử vong.
Bố chồng nạn nhân vào can ngăn cũng đã bị Đức đâm trọng thương.
Liên quan đến vụ 7 nạn nhân tử vong trong đêm nhạc hội tại công viên nước Hồ Tây.
Vào chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Lê Thái Sơn, 26 tuổi, đăng ký hộ khẩu tại phố Hàng Bông, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Sơn là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn kết nối Á Châu.
Đơn vị tổ chức sự kiện đêm nhạc hội mùa thu 2018 tại công viên nước Hồ Tây.
Vào tối ngày 16 tháng 9 vừa qua, trong đêm nhạc đã xảy ra sự cố đặc biệt nghiêm trọng.
Bảy nạn nhân tử vong, 5 nạn nhân cấp cứu trong tình trạng nguy kịch do sốc ma túy.
Được biết, Lê Thái Sơn bị giữ khẩn cấp về hành vi vi phạm các quy định về an toàn lao động.
Vệ sinh lao động, về an toàn ở những nơi đông người.
Theo cơ quan điều tra, Lê Thái Sơn phải chịu trách nhiệm về cái chết của 7 nạn nhân.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội cũng ra lệnh bắt khẩn cấp.
Đối với Bùi Mạnh Duy, 19 tuổi, ở phường Trương Dương, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Về tội lôi kéo người khác sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước khi tham gia dự đêm nhạc, Duy đã rủ 15 thanh niên tham gia tổ chức gom tiền.
Mua 10 viên thuốc lắc và cần sa, phân phát cho các thành viên trong nhóm sử dụng tại đêm nhạc.
Liên quan đến vụ án này, vào ngày 17 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đã khởi tố vụ án chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Và lôi kéo người khác sử dụng trái phép chất ma túy.
Đi đến cửa hàng mua bán xe máy, sau khi thỏa thuận giá cả xong.
Đối tượng yêu cầu chạy thử để kiểm tra xe và dồ ga chạy mất.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản như trên, Nguyễn Văn Năng, 17 tuổi.
Trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang đã bị công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long bắt giữ.
Vào khoảng 9 giờ ngày 13 tháng 9, một đối tượng đi xe ô tô đến cửa hàng bán xe máy.
Tại phường 1 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long do.
Đoàn Quang Đạt làm chủ hỏi mua xe mô tô.
Sau khi thỏa thuận giá cả, đối tượng yêu cầu chạy thử để kiểm tra xe rồi dồ ga chạy mất.
Anh Đạt đã đến cơ quan công an trình báo vụ việc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Vĩnh Long đã xác định và phối hợp với công an tỉnh Long An.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Năng là đối tượng đã lừa đảo lấy xe của anh Đạt trước đó.
Bước đầu đối tượng Năng khai nhận biết anh Đạt bán xe nên đã giả vờ hỏi mua.
Yêu cầu chạy thử và chiếm đoạt xe mô tô chạy về thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Vài ngày sau đó, Năng thay đổi biển số và đăng lên mạng xã hội bán xe vừa chiếm đoạt được.
Thì bị phát hiện bắt giữ.
Liên quan đến vụ nguyên cán bộ thanh tra tỉnh Hòa Bình lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử ba bị cáo là.
Nguyễn Thị Bình, Nguyễn Thị Thường và Phạm Bá Chi cùng về tội danh này.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hòa Bình, bị cáo Nguyễn Thị Bình nguyên là cán bộ công tác.
Tại thanh tra tỉnh Hòa Bình.
Trong thời gian công tác từ năm 2010 đến năm 2016, Bình dùng thủ đoạn gặp gỡ làm quen.
Đưa thông tin bản thân quen biết nhiều lãnh đạo ở các bộ, sở, ban ngành các tỉnh.
Tự nhận mình có thể lo được cho người có nhu cầu xin việc tại ngành y tế, giáo dục, công an.
Với mức phí từ 140 triệu đồng đến 300 triệu đồng cho một suất chạy việc chạy biên chế.
Tin tưởng vào những thông tin của Nguyễn Thị Bình.
Nhiều người dân có nhu cầu xin việc, xin biên chế chính thức vào cơ quan nhà nước.
Đã trực tiếp đến gặp Bình hoặc nhờ người khác đặt vấn đề và đưa tiền nhờ Bình xin việc.
Tổng số người bị Bình lừa đảo là lên tới 76 trường hợp với tổng số tiền là gần 16 tỷ đồng.
Nguyễn Thị Thường và Phạm Bá Chi là đồng phạm của Nguyễn Thị Bình.
Cùng thực hiện hành vi gian dối để nhận của bốn người dân với số tiền là 1 tỷ 130 triệu đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử kết luận vụ án còn nhiều chi tiết cần làm rõ.
Và trả hồ sơ để điều tra bổ sung.
Thưa quý vị, bị dọa nạt, khủng bố tinh thần, nghiêm trọng hơn nữa là bị cưỡng đoạt tài sản.
Bị hành hung gây nguy hiểm đến sức khỏe, thậm chí là mất mạng.
Đây là những hệ lụy thường thấy của các con nợ khi dính vào vòng xoáy của tín dụng đen.
Mới đây nhất lại xảy ra thêm một vụ việc bị xiết nợ ở huyện Buôn Đôn gây bức xúc.
Trong dư luận quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã nhanh chóng điều tra xử lý các đối tượng.
Đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Vừa qua, gia đình bà Lai Mỹ Dung, chú xã E Nuôn, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Đã đến công an huyện trình báo việc gia đình bà bị một số đối tượng đến đe dọa khủng bố tinh thần.
Và ngang nhiên xiết nợ, dùng xe ô tô chở hết tài sản đi, khiến gia đình bà rất lo sợ. Sự việc là thời gian mà mình với Hợ Loan ấy, là bên phụ nữ thì mình ông xã.
vừa qua gia đình bà lai mỹ dung chú xã e nguồn huyện buôn đôn tỉnh đắk lắc đã đến công an huyện buôn đôn

Đi đòi nợ. Sau đó Y Bơ Hô đến nhờ Nguyễn Văn Tiến và Trần Quang Thông đi đòi nợ giúp. Cả ba đối tượng đã nhiều lần đến nhà bà Dung đe dọa, uy hiếp, buộc vợ chồng bà Dung phải viết giấy nợ với số tiền rất cao và siết toàn bộ tài sản của gia đình bà.
Lần cuối cùng, khi các đối tượng này đang đến lấy đồ của bà Dung thì bị công an huyện Buôn Đôn bắt giữ xử lý về hành vi cưỡng đoạt tài sản.